Thông báo cho các chủ đầu tư có công trình đang xây dựng ven sông, các phương tiện vận tải thủy, khai thác khoáng sản biết thông tin về mưa lũ để chủ động có biện pháp đảm bảo an toàn cho người, phương tiện, thiết bị và công trình. 5.
Thường trực vận hành hồ đập theo đúng quy trình đảm bảo an toàn công trình và hạ du.
Triển khai phương án phòng chống lũ, đảm bảo an toàn theo cấp báo động, duy trì lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.

Tại cuộc làm việc nhanh tại xã ven biển Bình Minh, huyện Thăng Bình, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã nghe lãnh đạo tỉnh Quảng Nam báo cáo sơ bộ tình hình phòng chống bão, những thiệt hại ban đầu của tỉnh do bão số 9 gây ra.
Theo đó, tỉnh Quảng Nam đã di rời khoảng 170.000 người, thực hiện kêu gọi tàu thuyền đang trong khu vực nguy hiểm vào nơi tránh trú an toàn, ban hành lệnh cấm người dân không phận ra khỏi nhà trong thời điểm diễn ra bão.
Hiện chưa có thống kê thiệt hại cụ thể, trên toàn tỉnh hiện có hai người bị mất tích do sạt lở.
Các xã ven biển nhiều nhà tốc mái, hư hỏng với các công trình giao thông, hệ thống điện.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã ghi nhận, đánh giá cao nỗ lực phòng chống bão số 9 của các cấp chính quyền, người dân tỉnh Quảng Nam.
Chính nhờ tinh thần chủ động, khẩn trương, tích cực nên đã hạn chế thấp nhất thiệt hại do bão số 9 gây ra.
Đồng chí Phó Thủ tướng chỉ đạo tỉnh Quảng Nam một số công tác trọng tâm sau bão số.
Nhiệm vụ trọng tâm của những ngày tới thì đề nghị chúng ta tập trung mấy nhiệm vụ. Thứ nhất là chúng ta tập trung tìm kiếm những người mất tích, tìm kiếm cứu nạn, không để mà ai mất tích là chúng ta không tìm được.

Thể.
Họ đang chờ đợi. Chúng ta.

Đề thứ hai là đề nghị.

Giúp dân cái gì?
Thứ nhất là.
Sửa chữa và xây dựng lại nhà cửa, hỗ trợ người dân.
Vì những cái nhà cửa bị hư hỏng là đa số là những người nghèo, những người rất khó khăn.
Cho nên chúng ta phải có trách nhiệm.
Nhà nước giúp đỡ, cộng đồng giúp đỡ.
Rồi những công trình điện, hệ thống truyền tải điện, công trình điện, thông tin liên lạc, truyền thông.
Rồi những công trình trường học, bệnh viện.
Đấy, chúng ta phải tập trung để làm.
Tốt những cái việc đó.
Trước đó, Phó Thủ tướng đã đến thăm hỏi, động viên, tặng quà gia đình bà Võ Thị Ngạn tại xã Bình Minh.
Đây là gia đình có hoàn cảnh khó khăn, bị thiệt hại nặng do bão, nhà tốc mái hư hỏng.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Bão số 9 đã gây thiệt hại cho tỉnh Quảng Nam ước khoảng hơn 1.000 tỷ đồng.
Cũng tại Quảng Nam, ngay sau khi bão số 9 vừa đi qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã triển khai lực lượng nhanh chóng tham gia khắc phục hậu quả cơn bão, thông các tuyến giao thông quan trọng qua địa bàn.
Hiện Quảng Nam chưa có thống kê thiệt hại cụ thể sau bão số 9.
Tuy nhiên, nhiều tuyến đường cây xanh bị ngã đổ gây tắc nghẽn giao thông, nhiều cột điện ngã đổ ra đường gây nguy hiểm cho người, phương tiện lưu thông.
Để đảm bảo giao thông thông suốt, an toàn cho người dân, ngay sau khi cơn bão suy yếu, lực lượng cảnh sát giao thông đã chia làm nhiều tổ công tác tiến hành cưa, cắt, thu gom, dọn dẹp hàng trăm cây xanh ngã đổ xuống đường.
Số lượng cây xanh ngã đổ khá lớn, khối lượng công việc rất nhiều nên lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động gần như 100% quân số tham gia khắc phục hậu quả sau bão.
Ngay sau khi bão vừa suy yếu, thì phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã huy động tối đa lực lượng để tiến hành kiểm tra khảo sát.
Tất cả các tuyến để kịp thời phối hợp với cơ quan chức năng khắc phục những nơi cây cối ngã đổ ùn tắc giao thông.
Nhằm thông suốt trên giao thông trên tất cả các tuyến, đồng thời cử lực lượng tiến hành tuần tra trên các tuyến Hồ Chí Minh 14B để kịp thời chốt chặn.
Hướng dẫn điều tiết giao thông, kiên quyết không để người và phương tiện đi qua những nơi bị ngập sâu và sạt lở gây nguy hiểm.
Trước diễn biến hết sức phức tạp của cơn bão số 9 gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước, của nhân dân, đặc biệt là trên tuyến quốc lộ 1A và các tuyến quốc lộ khác trên phạm vi toàn tỉnh.
Tình trạng cây cối bị đổ, cột điện cũng như các biển báo bị gió quật ngã gây ách tắc giao thông trên diện rộng.
Trước tình hình đó thì công an tỉnh cũng đã chỉ đạo cho các lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với các lực lượng khác có kế hoạch tổ chức kiểm tra.
Rà soát lại toàn bộ cho các tuyến quốc lộ và cũng đã huy động lực lượng phối hợp cùng với chính quyền địa phương, các lực lượng khác có liên quan.
Tổ chức thông tuyến trong thời gian sớm nhất, nhanh nhất để đảm bảo an toàn giao thông cũng như tạo điều kiện cho hoạt động của các đơn vị vận tải, của nhà nước, của nhân dân trở lại bình thường.
Hiện các tuyến giao thông quan trọng trên địa bàn, trong đó có quốc lộ 1A đã cơ bản khắc phục về tình trạng cây, công trình đường điện ngã đổ, đảm bảo thông tuyến an toàn cho người và phương tiện.
Trong đêm qua, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tiếp tục chạy đua xuyên đêm để khắc phục những điểm còn bị che khuất bởi các vật cản sau bão.
Trừ gác cắm các biển báo an toàn, hướng dẫn an toàn cho người, phương tiện di chuyển qua các tuyến đường trên địa bàn.
Vâng, cho đến tối ngày hôm qua thì bão số 9 đã suy yếu, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi thì không còn gió mưa lớn.
Tuy nhiên thì nhiều tuyến đường bị ngập nước, sạt lở, cây ngã đè gây chia cắt.
Vì thế, công an tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung tại các vùng bị chia cắt, cây ngã đổ để khắc phục hậu quả.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Thành sự ngay trong tối ngày hôm qua.
Cạnh tôi là có đồng chí Đại tá Phan Văn Nhẫn, trưởng công an huyện Tư Nghĩa đã trực tiếp lại có hiện trường cùng chỉ đạo trong công việc mà khắc phục của thị thông này.
Thưa đồng chí cho biết thì hiện nay đối với cái việc công an huyện Tư Nghĩa triển khai công tác trong đêm nay để cho người dân đi qua lại như thế nào ạ?
Thì như đồng chí đã biết thì sau cơn bão số 9 vừa dứt.
Lực lượng công an chúng tôi đã thành lập 3 tổ công tác.
Một tổ là do trưởng công an huyện, còn các cái tổ kia thì do các đồng chí phó và đội trưởng để dẫn đi các cái tổ.
Thứ nhất là để mà giúp dân.
Mà cái đầu tiên là phải thông tuyến đường.
Mà cái đường tuyến đường tôi đã chọn tuyến đường từ Tư Nghĩa đi Sơn Hà là đường huyết mạch của người dân để thông thương trên cái vấn đề mà để lưu thông.
Mà cái sau cơn bão số 9 thì cây cối hơi bên đường nhiều cây rất là to.
Như nhất cái cây xoàn.
Và cây gòn nó ngã là không thể nào đây được.
Dân không thể nào đi được.
Tìm cách đi không được.
Thì lực lượng công an huyện đã triển khai cùng với chính quyền địa phương và người dân cũng hết sức là ý thức vấn đề này.
Cùng với lực lượng công an đã dùng máy cắt từ ở Nghĩa Kỳ cho đến giờ này.
Chúng tôi đã làm tới Nghĩa Thắng thì đã thông tuyến đường này là một cái tuyến đường hết sức là trọng yếu của huyện Tư Nghĩa.
Thưa đồng chí, thì được biết Tư Nghĩa là trong những.
Huyện có bị thiệt hại nặng cơn bão số 9.
Vậy thì trong những ngày tới thì công an huyện Tư Nghĩa sẽ triển khai công tác nào trong việc khắc phục cái thiên tai này?
Trong những ngày tới thì với cái việc mà sẽ khắc phục thì lực lượng công an Tư Nghĩa sẽ có những cái tổ sẽ đi giúp dân.
Và nhiều cái tuyến đường đến giờ này cũng chưa thông hết.
Chỉ có cái tuyến đường này là tôi là người dẫn quân đi để mà cùng.
Với lực lượng địa phương.
Đối với sau cái việc này thì ngày mai chúng tôi sẽ phân ra nhiều tổ.
Các đồng chí phó trưởng công an huyện sẽ dẫn đi các cái địa điểm mà ở vùng bị ngập lụt như là Nghĩa Hòa và Nghĩa Hiệp, Nghĩa Mỹ.
Hiện nay cũng đang là các cái mũi sẽ bị ngập nước và làm cho người dân hết sức là vất vả trong vấn đề này.
Lực lượng công an chúng tôi sẽ tiếp tục triển khai để giúp người dân để mà trở lại cuộc sống bình thường.
Sau khi cơn bão số 9 càn quét, tỉnh Quảng Ngãi hiện có trên 40.000 ngôi nhà bị sập hoàn toàn và hư hỏng.
Hàng trăm trụ sở cơ quan nhà nước, trường học bị hư hỏng.
Mực nước sông Trà Câu, Trà Khúc, sông Vệ dâng cao mức báo động 3.
Hiện lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung căng mình khắc phục thiên tai.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị theo dõi mục điểm báo cùng với sự đồng hành của biên tập viên Thế Cương.
Xin mời anh Thế Cương.
Xin được cảm ơn chị Hiền Minh.
Xin được bắt đầu một điểm báo sáng ngày hôm nay bằng một bài viết trên báo Lao động với nhan đề.
Ứng phó tốt thiệt hại giảm nhưng không được chủ quan.
Thưa quý vị, bão số 9 đã đổ bộ vào các tỉnh miền Trung trong ngày 28 tháng 10.
Dù không mạnh như dự báo ban đầu nhưng đã gây thiệt hại cho tỉnh Quảng Ngãi.
Nơi tâm bão số 9 đi vào với sức gió cấp 11, 12, giật cấp 14.
Ngay từ đầu xác định tính chất nghiêm trọng của bão số.
9, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định cho thành lập Ban chỉ đạo tiền phương ứng phó với bão số 9 đóng ở Đà Nẵng.
Yêu cầu ban chỉ đạo các địa phương khẩn trương di rời người dân.
Đặc biệt là người dân ở các tàu thuyền, lồng bè trên biển vào nơi trụ ẩn an toàn.
Đồng thời chú ý vấn đề đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân ở các khu trú ẩn tập trung.
Ngoài sự chỉ đạo quyết liệt, bài bản từ ban chỉ đạo tiền phương.
Lãnh đạo các địa phương cũng tuân thủ nghiêm túc chỉ đạo thực hiện công tác chuẩn bị ứng phó rất tốt.
Đây là một nỗ lực rất lớn của chính quyền các địa phương, của ban chỉ đạo tiền phương.
Và chính những nỗ lực này đã góp phần lớn vào việc hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Do bão số 9 gây ra cho các tỉnh miền Trung.
Đến cuối ngày 28 tháng 10 thì bão số 9 đã bắt đầu suy yếu.
Và trên toàn tuyến miền Trung, Ban chỉ huy tiền phương đã di rời từ Đà Nẵng về Quảng Ngãi.
Để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Nên các địa phương phải lên ngay phương án đảm bảo an toàn hồ chứa.
Chống lũ lụt, sạt lở đất để đảm bảo an toàn cho người dân.
Riêng với khu vực Tây Nguyên hiện thời điểm này vẫn đang có mưa to, gió lớn.
Nên không được chủ quan lơ là các biện pháp phòng tránh, đặc biệt là lũ và sạt lở đất.
Trên trang điện tử của báo Công an Nhân dân thì có bài.
Người dân và cảnh sát giao thông phát cơm cho tài xế hành khách dừng xe tránh bão.
Hàng trăm phương tiện giao thông dừng đỗ trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua thị trấn Lăng Cô của tỉnh.
Thừa Thiên Huế để tránh bão số 9.
Người dân sống dọc hai bên đường đã nấu cơm và cùng với lực lượng cảnh sát giao thông.
Đi phát cơm, nước uống miễn phí cho tài xế và hành khách.
Chiều ngày 28 tháng 10, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Do ảnh hưởng của bão số 9 nên vào trưa cùng ngày có hàng trăm phương tiện giao thông dừng đỗ trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua thị trấn Lăng Cô.
Theo đó, có khoảng 400 phương tiện giao thông và ô tô khách chạy tuyến Bắc Nam đã dừng lại để tránh chú bão số 9 ở thị trấn Lăng Cô.
Trước khi qua hầm Hải Vân, các phương tiện dừng đỗ kéo dài 4 km trên tuyến quốc lộ 1A.
Ngay sau đó, trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc đã huy động 100% quân số.
Để điều tiết giao thông từ km 894 quốc lộ 1A trở ra hướng Bắc nhằm đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Trạm đã bố trí cán bộ chiến sĩ điều tiết giao thông quanh khu vực này.
Người dân sống dọc hai bên tuyến quốc lộ 1A đã nấu cơm và cùng với lực lượng cảnh sát giao thông.
Đi phát cơm, nước uống miễn phí cho tài xế và hành khách.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị thì có bài viết với tựa đề.
Metro Nhổn ga Hà Nội đạt tiến độ như dự kiến.
Vào chiều ngày 28 tháng 10, Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam thì đã chủ trì buổi họp báo.
Cùng với Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội thông tin về dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Tuyến metro số 3.
Đại diện Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam khẳng định công việc xây dựng tuyến metro số 3.
Năm nay đã tiến triển đúng theo.
Lịch trình dự kiến, mặc dù bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Trưởng ban quản lý đường sắt đô thị Hà Nội cho biết tính đến cuối tháng 9 vừa qua.
Tiến độ chung của dự án Metro số 3 đã đạt được khoảng 65.
Trong đó, tiến độ thi công và lắp đặt thiết bị cho đoạn trên cao đạt xấp xỉ 80.
Đặc biệt vào ngày 18 tháng 10, đoàn tàu đầu tiên trong số 10 đoàn tàu của dự án.
Đã khởi hành từ cảng Đất Kim của Pháp về tới cảng Hải Phòng rạng sáng ngày 20 tháng 10.
Đoàn tàu được đưa về khu depot Nhổn để đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Được lắp đặt lên dây để tiếp tục chạy thử trước khi đưa vào vận hành khai thác.
Hệ thống metro hoàn thiện sẽ gắn kết giúp việc đi lại giữa các khu dân cư, khu công nghiệp và trường học.
Bệnh viện cũng như giữa đô thị hạt nhân và các đô thị vệ tinh xung quanh trở nên dễ dàng, thuận tiện hơn.
Không chỉ đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân thủ đô.
Đường sắt đô thị còn giúp cải thiện môi trường sống xanh, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Khi góp phần giảm bớt lượng xe cá nhân.
Metro cũng góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của các khu vực và đô thị dọc tuyến.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với bản tin sáng phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Mỹ Khôi.
Xin cảm ơn biên tập viên Thế Cương.
Xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu là cập nhật về an ninh trật tự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bà Dương Thị Bạch Diệp tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Truy tố ông Nguyễn Thành Tài, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và 8 đồng phạm khác tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là vụ án có liên quan đến thửa đất tại số 185 Hai Bà Trưng, quận 1, tp hcm, gây thiệt hại cho nhà nước 186 tỷ đồng.
Theo hồ sơ, công ty Diệp Bạch Dương do bà Dương Thị Bạch Diệp làm đại diện pháp luật có trụ sở tại quận 3.
Và Trung tâm ca nhạc nhẹ thuộc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tp hcm được giao quản lý trụ sở tại số 185 Hai Bà Trưng, quận 1.
Do cơ sở này xuống cấp nên năm 2007, Trung tâm ca nhạc nhẹ đã liên hệ với công ty Bạch Dương để hợp tác đầu tư và nâng cấp.
Sau đó, bà Diệp gặp trực tiếp ông Nguyễn Thành Tài đề nghị phương án hoán đổi với tòa nhà 57 Cao Thắng, quận 3.
Ông Toàn xin ý kiến Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm lúc đó và được chấp thuận.
Ông Tài đã chỉ đạo các cơ quan liên quan thực hiện việc này.
Bà Đào Thị Hương Lan, nguyên giám đốc Sở Tài chính thời điểm đó đã bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã.
Cáo trạng cho rằng đến nay đủ cơ sở để xác định bà Dương Thị Bạch Diệp đã chiếm đoạt tài sản nhà nước.
Số tiền hơn 186 tỷ đồng và phải chịu trách nhiệm hoàn trả bồi thường số tiền này lại cho nhà nước.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy căn nhà tại quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh có một người tử vong.
Cơ quan công an đang tiến hành điều tra, truy tìm thủ phạm.
Kết quả khám nghiệm ban đầu cho thấy nạn nhân nghi bị giết chết, phóng hỏa nhằm xóa dấu vết.
Qua khám nghiệm, cơ quan chức năng xác nhận nạn nhân nữ sinh năm 1954.
Đã bị chết cháy tại tầng 2 tòa nhà trong hẻm 50 đường Nguyễn Đình Chiểu, phường 3, quận Phú Nhuận.
Trên cổ nạn nhân có vết đâm sâu nên cơ quan công an nhận định.
Có thể đây là một vụ giết người rồi phóng hỏa để xóa dấu vết.
Trong căn nhà bị cháy cũng mất nhiều tài sản.
Trong ngày 28 tháng 10, Công an tp Hcm phối hợp cùng Công an quận Phú Nhuận.
Bắt đầu tổ chức truy bắt hung thủ.
Trước đó vào chiều ngày 27 tháng 10, người dân bất ngờ phát hiện ngọn lửa bốc lên từ lầu 1 của căn nhà này.
Phát hiện hỏa hoạn, người dân đã hô hoáng nhau đến hỗ trợ nhưng bất thành do nhà khóa bên trong.
Khi lực lượng chữa cháy đến hiện trường tổ chức dập lửa, phát hiện có thi thể nạn nhân.
Nên đã phong tỏa hiện trường để điều tra mở rộng.
Lực lượng liên ngành tỉnh An Giang vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Chánh Tín, 22 tuổi.
Và Đạo Văn Thanh, 22 tuổi, 27 tuổi về hành vi vận chuyển hàng lậu.
Tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Chủ trì phối hợp với tổ công tác liên ngành cơ khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Tổ chức tuần tra kiểm soát đến khóm Xuân Biên, thị trấn Tịnh Biên.
Lực lượng phát hiện và bắt giữ Thanh và Tính cùng toàn bộ số tang vật.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê cho một người đàn ông khoảng 40 tuổi.
Ở khóm Xuân Biên, thị trấn Tịnh Biên.
Khi về đến kênh Vĩnh Tế thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với hai đối tượng, tạm giữ toàn bộ tăng vật để tiếp tục xử lý theo quy định.
Tiếp tục với các tin tức đời sống xã hội.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã duyệt đề án tăng tỷ lệ phương tiện giao thông công cộng.
Trong lựa chọn di chuyển của người dân hơn 390.000 tỷ đồng.
Là số tiền dự toán để thực hiện dự án này. Giai đoạn từ đây đến năm 2025.
Đề án tăng cường phương tiện giao thông công cộng có các chỉ tiêu theo giai đoạn.
Mục tiêu đến năm 2025, vận tải hành khách công cộng đảm nhận 15% nhu cầu giao thông đô thị.
Và tăng lên 25% vào năm 2025.
Trong đề án, Ubnd tp Hcm đưa ra 27 giải pháp với ba nhóm chính.
Gồm tăng cường vận tải hành khách công cộng.
Kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân và giải pháp hỗ trợ.
Liên quan đến số kinh phí thực hiện, giai đoạn 5 năm đầu cần hơn 91.000 tỷ đồng.
Và giai đoạn từ năm 2026 đến năm 2030 cần hơn 300.000 tỷ đồng.
Số tiền được huy động từ các nguồn ODA, ngân sách nhà nước và xã hội hóa.
Song song với tăng hiệu quả của phương tiện công cộng, đề án cũng có nội dung để kiểm soát phương tiện cá nhân.
Các biện pháp dự kiến sẽ áp dụng có thể kể đến.
Như thu phí xe ô tô lưu thông vào khu vực trung tâm thành phố.
Hay phân vùng kiểm soát khí thải kết hợp với thu phí ô nhiễm môi trường.
Số bệnh nhi đến khám mỗi ngày có liên quan đến bệnh hô hấp.
Số trẻ nhập viện do bệnh hô hấp cũng tăng kỷ lục trong những ngày vừa qua.
Trong đó nhiều trẻ bị nặng phải thở máy.
Trong vòng một tuần trở lại đây, số trẻ mắc các bệnh hô hấp tăng đột biến.
Tại một số bệnh viện nhi trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện phải kê thêm giường ở hành lang vẫn không đủ chỗ.
Phải nằm ghép từ 2 đến 3 trẻ mỗi giường.
Ghi nhận tại khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Rất đông phụ huynh xếp hàng chờ đến lượt khám bệnh cho con.
Chủ yếu liên quan đến các bệnh đường hô hấp.
Một ngày thì hiện tại bệnh viện khám từ 5 cho tới 6 ngàn bệnh một ngày.
Trong đó bệnh hô hấp thì chiếm khoảng 15 cho tới 20%.
Thì vào cái thời điểm này thì nó cũng mang tính chất gần như là chu kỳ hàng năm.
Sau thời gian giãn cách xã hội do Covid-19.
Số lượng trẻ nhập viện vì hô hấp mới tăng trở lại.
Không chỉ bệnh nhi đến khám về hô hấp tăng cao tại khoa khám bệnh.
Mà ngay cả trẻ nhập viện điều trị tại khoa hô hấp gặp biến chứng phải thở oxy.
Cũng chiếm tỷ lệ cao.
Hiện tại số bệnh nhân điều trị nội trú tại khoa hô hấp cao gần gấp 3 lần so với tháng trước.
Vấn đề là bài toán này phải làm sao chống quá tải.
Phải nói là còn quá tải thì vấn đề là vấn đề lớn.
Nên chúng tôi phải làm nhiều biện pháp khác nhau để giảm quá tải.
Chẳng hạn cụ thể nhất là chúng tôi đang làm rất hiệu quả là vấn đề điều trị ngoại trú.
Chúng tôi tiến hành lọc bệnh rất kỹ ở phòng khám.
Mặc dù số lượng bệnh nhân tới khám rất là đông.
Nhưng chúng tôi vẫn khống chế được cái tỷ lệ nhập viện.
Của toàn bệnh viện chỉ có độ là.
5% nghĩa là trong mức độ là thấp chấp nhận được, những trường hợp thật sự cần thiết mới phải nhập viện.
Còn các trường hợp khác mà chưa đến mức nhập viện.
Người nhà có phần lo lắng, tôi sẽ cho các cháu điều trị ngoại trú ngay từ phòng khám.
Để các cháu không phải nhập viện.
Vào thời điểm này chẳng hạn, gần 130.
Bệnh nhân là được trong cái chế độ điều trị ngoại trú như vậy.
Nếu không có vấn đề này thì 130 cháu cùng với lại.
Người nhà sẽ ở trong bệnh viện sẽ làm tình trạng quá tải.
Nó rất là đáng kể.
Anh đi học anh bị sốt xong là về bắt đầu em bé ở nhà bị lây anh.
Bé vẫn đi điều trị tư nhưng hôm nay với sáng nay bé mệt quá.
Thế là gia đình thấy bé mệt quá thì cho bé lên trên viện nhi này.
Tháng 8 đến tháng 11 hàng năm là giai đoạn cao điểm của bệnh hô hấp tại các tỉnh phía Nam.
Vì vậy phụ huynh cần linh hoạt.
Bảo vệ trẻ trước thay đổi bất thường của thời tiết.
Như mặc đủ ấm cho trẻ khi trời trở lạnh.
Sử dụng các thiết bị giải nhiệt như máy lạnh, máy quạt cần hợp lý.
Đặc biệt các bác sĩ nhấn mạnh.
Việc rửa tay không chỉ có tác dụng phòng covid mười chín.
Mà còn giảm nguy cơ mắc viêm phổi và viêm tiểu phế quản.
Thưa quý vị, chiều ngày 28 tháng 10 tại Hà Nội.
Trong khuôn khổ Đại hội thi đua yêu nước của Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã diễn ra lễ khai mạc trưng bày các ấn phẩm báo chí tiêu biểu.
Và triển lãm ảnh báo chí với tiêu đề.
Cuộc sống thường ngày và một ngày Việt Nam.
Triển lãm đã trưng bày 150 tác phẩm ảnh.
Các tác phẩm báo xuân của 53 hội nhà báo địa phương.
một trăm chín mươi tri hội trực thuộc và mười năm liên tri hội
Ban tổ chức cho biết do khuôn khổ trưng bày có hạn.
Nên không thể trưng bày hết tất cả các ấn phẩm báo chí.
Tuy nhiên, tất cả các ấn phẩm được trưng bày.
Thể hiện được hoạt động lao động sáng tạo của nhà báo trong cả nước.
Với những đóng góp to lớn của báo chí.
Đối với sự phát triển mạnh mẽ của báo chí cách mạng Việt Nam nói riêng.
Và sự phát triển xã hội nói chung.
Triển lãm cũng là dịp để khích lệ, biểu dương, động viên.
Những đóng góp của các tổ chức cá nhân.
Vào sự nghiệp báo chí cách mạng cả nước.
Tạo không khí thi đua giữa các nhà báo, các cơ quan báo chí.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa có báo cáo.
Và cho biết trong 10 tháng của năm 2000.
Cả nước đã xảy ra 11.653 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết năm.
456 người.
Và làm bị thương 8.630 người.
So với 10 tháng của năm 2019.
Tai nạn giao thông giảm ở cả ba tiêu chí.
Khi số vụ tai nạn giảm.
Số người chết giảm.
Số người bị thương cũng giảm.
Trong đó đường bộ xảy ra 6.582 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 5.348 người.
Bị thương 3.500 người so với cùng kỳ năm trước, giảm 700.

Làm 827 người chết.
Đường sắt xảy ra.
Ba vụ làm chết 58 người.
Bị thương 18 người.
Đường thủy nội địa xảy ra 52 vụ.
Làm chết 41 người.
Bị thương 5 người.
So với cùng kỳ trước.
Tăng 2 vụ.
tức là tăng bốn
tăng hai mươi người chết

Chết.

Làm chết 9 người. Cảm ơn sự quan tâm theo.